Một vùng áp thấp vừa xuất hiện trên khu vực giữa Biển Đông và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Dự báo đến khoảng 1 giờ ngày 4 tháng 11, vùng áp thấp hầu như ít dịch chuyển và có khả năng mạnh thêm.
Đến khoảng 1 giờ ngày 5 tháng 11, vùng áp thấp có khả năng cao mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Trong 24 giờ tới, vùng áp thấp hầu như ít dịch chuyển, có khả năng mạnh thêm.
Những giờ tiếp theo, vùng áp thấp có thể mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Trong đêm nay và ngày mai, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
có mưa rào và rông kèm theo gió giật cấp 6, cấp 7.
Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Cơ quan khí tượng cảnh báo mưa lớn tại Trung và Nam Trung Bộ sẽ còn diễn biến phức tạp trong các ngày mùng 6 đến ngày mùng 10 tháng 11.
Trước đó, Nam Trung Bộ vừa trải qua một đợt mưa lớn do ảnh hưởng của bão số.
Năm, hiện mưa đã mở rộng ra khu vực Bắc và Trung Trung Bộ, kèm theo các nguy cơ về lũ quét gây sạt lở.